Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Bắc Son do những vi phạm khi giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.
Cụ thể, tại quyết định số 1433 ngày 26 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ
Đối với ông Nguyễn Bắc Son do đã có những vi phạm khi giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ này.
Trước đó, vào ngày 6 tháng 10, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Bắc Son tại nghị quyết số 34.
Theo nghị quyết này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông bằng hình thức cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Và Bí thư Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.